Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vụ việc nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định, mất tích ở bến xe miền Đông, sau đó tìm thấy thi thể trên sông Sài Gòn.
Tại buổi họp, lãnh đạo Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết bước đầu khám nghiệm tử thi không có dấu hiệu ngoại lực, không mất tiền bạc nên chưa phát hiện dấu hiệu của vụ án mạng.
Đặc biệt, cơ quan chức năng còn phát hiện trong ba lô của nạn nhân còn có cục bê tông xi măng nặng khoảng 10 kg.
Từ các tình tiết trên, cơ quan cảnh sát điều tra không loại trừ khả năng nam sinh viên này tự tử.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 2, người thân của nạn nhân thông tin trên mạng xã hội nhờ cộng đồng mạng tìm người thân là nam sinh viên từ Bình Định vào đến bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, rồi từ đó mất tích.
Đến sáng ngày 15 tháng 5, thi thể sinh viên này được phát hiện dưới sông Sài Gòn, đoạn thuộc phường 13, quận Bình Thạnh.